Tinh thần bất diệt đó. Tuần qua, lễ hội văn hóa và ẩm thực Việt Nam Hàn Quốc lần thứ 9 đã chính thức khai mạc tại Hà Nội.
Với hơn 70 gian hàng và nhiều hoạt động giao lưu văn hóa hấp dẫn.
Lễ hội do Đại sứ quán Hàn Quốc tại Việt Nam, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Phối hợp cùng các đơn vị tổ chức tại quảng trường sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Trong dịp này, khách tham quan có cơ hội được thưởng thức các món ăn, đồ uống đặc trưng.
Và trải nghiệm văn hóa truyền thống của Hàn Quốc.
Lễ hội năm nay được tổ chức nhân kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hàn Quốc.
Là chất xúc tác văn hóa, nghệ thuật, giúp tăng cường hoạt động kết nối doanh nghiệp giữa hai nước.
Vừa qua, Liên hoan Guitar Quốc tế Alma Hà Nội đã được tổ chức tại Nhà hát Tuổi trẻ Hà Nội.
Đây là lễ hội guitar lớn mang tầm vóc quốc tế lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam.
Là nơi hội tụ những nghệ sĩ guitar tên tuổi trong nước và quốc tế.
Với sự tham gia của 26 thí sinh quốc tế và Việt Nam.
Chương trình có rất nhiều hoạt động, từ dự thi, biểu diễn đến giao lưu với các nghệ sĩ, nghệ nhân làm đàn.
Đặc biệt, những nghệ sĩ nổi tiếng của guitar trong nước và quốc tế biểu diễn phục vụ khán giả.
Như nghệ sĩ Hee Hong Kim của Hàn Quốc, nghệ sĩ Natavut đến từ Thái Lan, nghệ sĩ Châu Đăng Khoa, Vũ Hiển.
Đây thực sự là một ngày hội để những người yêu guitar đến gần với nhau hơn.
Học hỏi, giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
Cũng như được gặp gỡ và giao lưu với các bạn bè nghệ sĩ quốc tế.
Liên hoan được tổ chức với kỳ vọng sẽ đem lại cho người yêu nhạc một mùa thu đáng nhớ.
Một sự khởi sắc của guitar Hà Nội nói riêng và Việt Nam nói chung.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây buổi hòa nhạc đặc biệt kết hợp giữa nhạc đương đại và nhạc truyền thống.
Mang tên Tấm gương ký ức đã diễn ra tại Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Nhóm nhạc đương đại Hà Nội mang những thanh âm từ nhạc cụ phương Tây.
Cùng giao thoa với giai điệu dân gian của nhóm Đông Kinh Cổ Nhạc.
Đã mang tới khán giả thủ đô trong buổi hòa nhạc Tấm gương ký ức nhiều cảm xúc lắng đọng.
Mở đầu chương trình là tác phẩm nhạc cổ Tiếng Làng biểu diễn bởi nhóm Đông Kinh Cổ Nhạc.
Tiếng làng là khúc nhạc dạo đầu bằng tiết tấu và âm sắc của các nhạc cụ truyền thống Việt Nam.
Dựa trên chất liệu của những không gian diễn xướng cổ truyền như chèo, tuồng và nhạc cửa đình.
Tác phẩm Ca trù Prelude dành cho piano solo mang đến cho khán giả sự thích thú.
Bằng việc thể hiện.
Sự luyến láy và sâu sắc trong lối hát của ca trù trên cây đàn piano.
Piano là nhạc cụ chỉ có quãng nhỏ nhất là nửa cung và trên lý thuyết không thể nào có thể chơi những quãng nhỏ hơn thế.
Vậy nhưng nghệ sĩ Nguyễn Minh Anh đã làm nhòe âm thanh bằng các chùm nốt một cách chớp nhoáng trên đàn piano.
Mang đến một trải nghiệm thú vị cho khán giả.
Tác phẩm mang theo những điệu trong lời hát, các khổ đàn và tiếng trống chầu quen thuộc trong ca trù.
Làm chất liệu để phát triển các ý nhạc.

Rất là ngạc nhiên đối với chúng tôi, bởi vì nhạc đương đại thì như các bạn biết.
Rất là tạm gọi là khó nghe, vô điệu tính rồi đủ mọi thứ.
Thế nhưng mà rất ngạc nhiên là lại được sự đón nhận.
Cái điều này đó là cái sự phản ánh của cái phản hồi của công chúng rất là tích cực.
Bởi chúng tôi đã đi đến đúng, tuy là âm nhạc khó nghe.
Nhưng đó lại chính là cái tinh thần của xã hội hiện đại của chúng ta hiện nay.
Điều đặc biệt của buổi hòa nhạc là hai nhóm nhạc Đông Kinh cổ nhạc.
Và nhóm nhạc đương đại Hà Nội cùng nhau biểu diễn trong một tiết mục chung.
Mang tên Kim được nhạc sĩ Vũ Nhật Tân viết.
Kim là bản nhạc đầu tiên được viết kết hợp giữa nhạc đương đại và cổ nhạc.
Đây cũng là tên một bài thơ có nhiều tâm sự về các vấn đề con người.
Cuộc sống và môi trường của thế kỷ 20 được viết bởi Nguyễn Duy.
Một nhà thơ đương đại với những sáng tác thể hiện được hồn cốt dân tộc.
Trong văn học hiện đại Việt Nam.
Đây là lần đầu tiên mà chúng tôi thể nghiệm một cái việc kết hợp.
Nhóm nhạc đương đại Hà Nội và nhóm Đông Kinh Cổ Nhạc.
Thì cụ thể là tôi là người chịu trách nhiệm soạn ra cái tác phẩm này.
Cái nhóm nhạc đương đại thì về cơ bản họ chơi và cách tập luyện.
Cũng như cách viết và cách biểu diễn tương đối khác.
Với cái nhóm nhạc cổ truyền của chúng ta.
Thì khi mà kết hợp thì chúng tôi phải tính rất nhiều những cái chi tiết.
Để cho hai bên có thể là bước đầu hòa với nhau được.
Cũng như là nhạc trưởng Jeff Fondersmith đã dấn thân rất nhiều.
Tác phẩm để có thể ông có thể hiểu.
Được cái phần chuyển từ phần nhạc Tây sang phần nhạc.
Nhạc ta như thế nào mà ông có thể chỉ huy được toàn bộ tác phẩm.
Kim được sáng tạo trong những tư duy triết học và những ý tứ của bài thơ của Nguyễn Duy.
Kim cũng là bản nhạc đầu tiên được viết kết hợp giữa nhạc đương đại và nhạc cổ Việt.
Tác phẩm mong muốn mở cửa cho những chuyển động của âm thanh và của tư duy sáng tạo.
Mình làm về nghệ thuật cổ, truyền thống.
Thì mình phải vẫn giữ cái lề lối của nó.
Vẫn giữ của các cụ truyền lại.
Nhưng mà khi kết hợp với đương đại.
Nó có viết vào nhạc mới, nó có phiêu đi một chút mới.
Nhưng cuối cùng nó cũng vẫn trở về với cổ xưa.
Chứ nó không hề bị phai nhạt hay là không về lấn át một chút nào.
Mà hai bên nó đều tương tác cùng được với nhau qua cái thể nghiệm này.
Tôi cũng muốn rằng là chương trình nên làm nhiều, nhiều hơn nữa.
Để các em trẻ nó thực tế nó cũng hiểu biết thế nào là dân tộc.
Và hiểu biết thế nào là đương đại.
Rất ấn tượng với cái bài cuối cùng.
Tức là cái bản nhạc của Vũ Nhật Tân viết.
Đã hòa quyện được cái sự độc đáo giữa nhạc Tây phương và nhạc dân tộc.
Và trong cái nhạc Tây phương đấy thì cũng có những cái đoạn rất là hay.
Ví dụ như là solo giữa viola và violon hoặc là giữa violon và hát.
Xong sau đó thì khán giả thì hoàn toàn đến cái vỡ òa lên.
Khi mà được thưởng thức cái đoạn mà nhạc dân tộc.
Bởi vì trong cái nhạc dân tộc đấy thì hấp dẫn ở cái chỗ.
Tức là mình lại tìm thấy được cả.
Cái chất liệu chèo ở trong này rồi có một chút về tuồng chẳng hạn.
Và rất là thú vị với lại cái tiết tấu trống.
Ở trong cái nhóm nhạc dân tộc đấy và các giọng hát cũng rất là hay.
Mỗi tác phẩm trong buổi hòa nhạc Tấm gương ký ức.
Mang những màu sắc riêng biệt, thể hiện tư duy sáng tạo của các nghệ sĩ.
Sự kết hợp thú vị giữa âm nhạc truyền thống và nhạc đương đại.
Trong buổi hòa nhạc đã đem đến cho khán giả những trải nghiệm mới mẻ đầy cảm xúc.
Thông qua buổi hòa nhạc, các nghệ sĩ đã thực sự tạo nên một buổi tối ấm áp, vui vẻ.
Của những thanh âm, những giai điệu trong sáng qua những tác phẩm âm nhạc đặc sắc.
Mang đến cho những người tham gia nhiều ấn tượng.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình giao lưu nghệ thuật Vang mãi bài ca tháng 10.
Là chương trình nghệ thuật ý nghĩa nhằm nêu bật ảnh hưởng của Cách mạng Tháng 10 Nga.
Đối với nền cách mạng Việt Nam.
Với thời lượng gần 3 giờ đồng hồ.
Chương trình đã góp phần làm sống lại không khí hào hùng của nước Nga.
Trong những ngày tháng 10 lịch sử cách đây 100 năm.
Mang đến cho người xem những cảm xúc lắng đọng, khó quên.
Chương trình nghệ thuật Vang mãi bài ca tháng 10 gồm hai phần.
Phần 1, từ cách mạng tháng 10 Nga đến con đường cách mạng Việt Nam.
Và phần 2 với nội dung Giai điệu Việt Nga.
Những phóng sự, những cuộc phỏng vấn ý nghĩa.
Các tiết mục văn nghệ do các nghệ sĩ Nga và Việt Nam biểu diễn.
Đã gây xúc động tới các khách mời tham dự chương trình.
Hôm nay là chương trình mở đầu các loạt chương trình.
Nhân dịp kỷ niệm 100 năm cách mạng Tháng 10 Nga.
Chương trình kỷ niệm như ngày hôm nay.
Hướng tới trước hết là mối quan hệ hữu nghị.
Giữa Nga và Việt Nam phát triển hơn nữa.
Hai nước được gắn bó bởi quan hệ chiến lược toàn diện.
Chính vì thế thì nên giúp cho nhau.
Và nên thúc đẩy hơn nữa cái mối quan hệ.
Đặc biệt là qua lĩnh vực văn hóa.
Ở phần đầu.
Chương trình làm nổi bật những thành tiệu.
Của cách mạng tháng 10 Nga.
Có ý nghĩa to lớn và sâu xa.
Làm rung chuyển cả thế giới.
Những ca khúc quen thuộc gắn với tình cảm hai nước.
Như Nước Nga Tổ quốc tôi.
Thời thanh niên sôi nổi.
Giữa Mạc Tư Khoa nghe câu hò ví dặm.
Ngày Chiến Thắng, Triệu Bông Hồng.
Được các nghệ sĩ Việt Nam như.
Nghệ sĩ ưu tú Đăng Dương, nhóm Dòng Thời gian.
Nghệ sĩ ưu tú Ngọc Khang, Thu Huyền.
Việt Hoàn trình bày bằng cả tiếng Nga.
Và tiếng Việt vô cùng ấn tượng. Đặc biệt, phần 1 của chương.
Phần hai là tiếng nói nghĩa tình.
Là tình cảm của Việt Nam, của nhân dân Việt Nam.
Đối với nước Nga thân yêu.
Trong lòng người Việt Nam, nước Nga luôn gắn liền.
Với những tình cảm thân thiết, thủy chung.
Những ca khúc Nga, những điệu múa dân gian Nga.
Ba lê Nga, những bản nhạc giao hưởng.
Của các nhà soạn nhạc lớn người Nga.
Luôn được chào đón nồng nhiệt tại Việt Nam.
Nền thi ca âm nhạc Nga.
Đã thấm đẫm trong tâm hồn nhiều thế hệ người Việt.
Nhất là những người đã từng học tập.
và làm việc ở nước Nga.
Chúng tôi đã trải qua.
Cái quãng đời tươi đẹp nhất.
Đón đời sinh viên ở nước Nga.
Vì vậy nên tất cả những gì.
Mà có liên quan đến nước Nga.
Thì đều là gợi lại những kỷ niệm rất đẹp của chúng tôi.
Vậy nên cả chúng tôi đã tập hợp lại nhau.
Khoảng gần 50 người.
Để cùng đến dự ngày hôm nay.
Hôm nay là một buổi tối rất tuyệt vời của chúng tôi.
Phần 2 của chương trình.
Tập trung thể hiện tình hữu nghị hai dân tộc.
Bằng những tiết mục biểu diễn.
Của các nghệ sĩ hai nước.
Trong đó, các ca khúc rất ý nghĩa.
Như Từ Gia Đô Líp đến Pác Bó.
Katyusha, bài hát quen thuộc.
Và thân thiết của những người lính Việt Nam.
Cho đến tận bây giờ.
Bên cạnh đó là những ca khúc thấm đẫm tình cảm Việt Nga.
Như Tình ca du mục, Đôi bờ.
Chiều Moscow do Việt Hoàn.
Hiền Anh, nghệ sĩ nhân dân Quang Thọ thể hiện.
Thu hút sự quan tâm của khán giả.
Đặc biệt, sự góp mặt.
Của đoàn nghệ thuật Ban Giác đến từ nước Nga.
Thể hiện các ca khúc như.
Giã biệt em gái Slaver.
Ôi xa hỡi chiến binh.
Bước ra cánh đồng đêm cùng chiến mã.
Đã mang lại cho chương trình và khán giả.
Những xúc cảm Nga thực sự.
Với chất lượng nghệ thuật đỉnh cao.
Và tình cảm gần gũi.
Lần này chúng tôi sang đây.
Muốn gửi tặng các bạn Việt Nam.
Những ca khúc Nga nổi tiếng và quen thuộc.
Với đất nước các bạn.
Chúng tôi rất tự hào khi hôm nay được đến đây.
Được quảng bá nền văn hóa Nga trên đất nước của các bạn.
Chương trình hôm nay thật sự có ý nghĩa to lớn.
Đối với mối quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Và tôi mong sẽ được sang Việt Nam nhiều lần nữa.
Chương trình Vang mãi bài ca tháng 10.
Với những tiết mục biểu diễn phong phú.
Đặc sắc đã thật sự mang đến.
Những xúc cảm sâu lắng không thể nào quên với những người tham.
Chương trình một lần nữa khẳng định.
Tinh thần cách mạng tháng 10 Nga bất diệt.
Khẳng định tính quyết tâm sắt đá.
Của toàn Đảng, toàn dân kiên định.
Trên con đường của chủ nghĩa xã hội.
Đây cũng là dịp để tôn vinh.
Mối tình hữu nghị Việt Nga.
Và để tri ân những thành quả.
Mà cách mạng tháng 10 Nga đã mang lại.
Cho đất nước, cho dân tộc Việt Nam.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi xin được dừng lại tại đây. Mọi ý kiến đóng góp xây dựng.
Chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
hoặc qua số điện thoại hai mươi bốn ba mươi hai sáu trăm sáu mươi chín năm trăm linh tám
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong các chương trình lần sau.